Vâng thưa quý vị, thời tiết trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ bao gồm cả thủ đô Hà Nội đó là ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 26 độ, còn nhiệt độ cao nhất là trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Còn tại khu vực Trung Bộ và Nam Bộ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Vâng, trong giai đoạn này khi mà thời tiết trong ngày có những sự thay đổi, ngày thì nắng, đêm thì mưa.
Quý vị lưu ý bổ sung các thực phẩm để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể, vệ sinh nhà cửa để phòng tránh các bệnh truyền nhiễm.
Và cùng với đó là hãy tuân thủ nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Nhiệt độ chi tiết các vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau của chương trình.